Ngày 20 tháng 3 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua yêu nước năm 2000.
Phát động và ký kết giao ước thi đua năm 2019, tiếp tục triển khai phong trào thi đua cùng cả nước, Lâm Đồng chung sức xây dựng nông thôn mới.
Năm 2018, toàn tỉnh có thêm 12 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, nâng tổng số lên 87 trên 116 xã nông thôn mới, đạt tỷ lệ 75.
Cùng với đó, hiện các xã thuộc thành phố Đà Lạt và huyện Bảo Lộc đã đạt chuẩn nông thôn mới, đang hoàn thiện hồ sơ công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Dịp này có 12 gia đình tiêu biểu được tặng thưởng huân chương độc lập hạng 3, 9 tập thể và 21 cá nhân được tặng thưởng huân chương lao động các hạng.
Tập thể và 25 cá nhân được tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.